Liên quan đến vụ khủng bố khiến 137 người thiệt mạng tại nhà hát ngoại ô Moscow.
Phó Tổng thống Mỹ Harris bác tuyên bố rằng Ukraine có thể liên quan tới vụ khủng bố.
Bộ Ngoại giao Nga đáp trả rằng có yếu tố cả trực tiếp lẫn gián tiếp cho thấy Mỹ che đậy cho Ukraine.
Sau vụ tấn công khủng bố tại khu phức hợp Crosso City Hall hôm 22 tháng 3 vừa qua.
Ngay khi sự việc xảy ra, chính quyền Ukraine đã mạnh mẽ phủ nhận mọi liên quan đến vụ tấn công khủng bố.
Chi nhánh Afghanistan, tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng đã nhận trách nhiệm thực hiện vụ tấn công này.
Tổng thống Nga Putin đã không đề cập đến IS trong bài phát biểu trước quốc dân.
Trong khi đó, chính quyền tại Kiev cáo buộc ông Putin và các chính trị gia Nga khác đã sai.
Khi liên kết Ukraine với vụ tấn công này nhằm khơi dậy lòng nhiệt thành đối với cuộc chiến của Nga ở Ukraine.
Giới chức tình báo Mỹ đã xác nhận tuyên bố của chi nhánh IS.
Trong đó, người phát ngôn Hội đồng An ninh Quốc gia Mỹ Andrini Watson cho rằng.
Is chịu trách nhiệm duy nhất về vụ tấn công này, không có sự liên quan nào của Ukraine.
Khi được hỏi liệu có bằng chứng nào cho thấy Ukraine liên quan vụ tấn công khủng bố nhà hát Krokus.
Ở ngoại ô Moscow đêm 22 tháng 3 hay không? Phó Tổng thống Mỹ Kamala Harris đã trả lời hôm 24 tháng 3.
Không có bằng chứng nào về thông tin này và theo chúng tôi biết, ISIS-K là bên thực sự phải chịu trách nhiệm.
Theo đó, ISIS-K.
Là chi nhánh tại Afghanistan của nhóm khủng bố nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Nhóm này đã ra tuyên bố nhận trách nhiệm về vụ tấn công nhà hát Crosso.
Đồng thời đăng ảnh và video cho thấy bốn thành viên xả súng vào dân thường.
Is cho hay vụ khủng bố là một phần trong cuộc chiến chống lại những bên đàn áp đạo Hồi.
Phó Tổng thống Harris nói thêm, vụ tấn công nhà hát Nga là thảm kịch với số thương vong lớn.
Và bà đã gửi lời chia buồn tới gia đình các nạn nhân.
Trong khi đó, Mikhailo Podolyak, cố vấn của Tổng thống Ukraine.
Volodymyr Zelensky khẳng định nước này không liên quan vụ tấn công nhà hát Nga.
Ông cho rằng cáo buộc của Tổng thống Putin là không hợp lý do khu vực biên giới Nga và Ukraine.
Dày đặc mìn cùng nhân viên an ninh và binh sĩ Nga nên nhóm nghi phạm không thể vượt qua được.
Tổng thống Zelensky cũng cáo buộc Nga muốn đổ lỗi cho Ukraine về vụ khủng bố.
Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova cùng ngày phản bác tuyên bố của bà Harris.
Nói rằng bất cứ tuyên bố nào từ Mỹ nhằm biện hộ cho Ukraine khi cuộc điều tra chưa kết thúc.
Đều được coi là bằng chứng mà Mỹ cố gắng che đậy cho Ukraine.
Bằng cách nói đến nhóm khủng bố nhà nước Hồi giáo IS tự xưng gây ra vụ khủng bố.
Nhà ngoại giao Nga cũng lưu ý thêm, Washington đã tự dồn mình vào chân tường.
Với những câu chuyện cho rằng vụ tấn công vào Crosso do nhóm khủng bố IS thực hiện.
Bà Zakharova liệt kê những điều mà bà cho là Mỹ đã làm một cách trực tiếp và gián tiếp.
Khi hàng tỷ USD và số lượng vũ khí chưa từng có được đầu tư một cách vô trách nhiệm vào Kiev.
Những luận điệu hung hăng chống lại Nga, chủ nghĩa dân tộc điên cuồng, lệnh cấm đàm phán hòa bình về Ukraine.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga nói thêm, sự can thiệp của Mỹ vào các vấn đề ở Trung Đông trước đây.
Đã dẫn đến sự trỗi dậy của một nhóm khủng bố cực đoan và chúng vẫn hoạt động trong khu vực cho đến tận ngày nay.
Cho đến nay, lực lượng chức năng Nga đã bắt giữ 4 nghi phạm khi họ đang cố trốn sang Ukraine.
Thông qua một số cửa sổ được chuẩn bị sẵn cho các đối tượng ở biên giới Ukraine.
Phương tiện truyền thông Nga đã phát sóng các đoạn video cho thấy việc giam giữ và thẩm vấn các nghi phạm.
Trong đó có một người nói rằng anh ta đã được một trợ lý giấu tên của một nhà truyền giáo Hồi giáo tiếp cận.
Thông qua một ứng dụng nhắn tin và được trả tiền để tham gia cuộc đột kích.
Báo chí Nga xác định các tay súng là công dân Tajikistan, nước Cộng hòa thuộc Liên Xô cũ ở Trung Á.
Nơi chủ yếu là người Hồi giáo và giáp biên giới với Afghanistan.
Có tới 1,5 triệu người Tajikistan đã và đang làm việc ở Nga và nhiều người.
Có quốc tịch Nga. Bộ Ngoại giao Tajikistan đã phủ nhận các thông tin ban đầu của phương tiện.
Truyền thông Nga đề cập đến một số người Tajikistan khác được cho là có liên quan đến.
Cuộc đột kích và không trả lời ngay lập tức yêu cầu bình luận về vụ bắt giữ.
Số người chết lên tới 137 người, khiến vụ việc này trở thành vụ tấn công đẫm máu nhất ở Nga.
Trong nhiều năm qua. Luật sư Rusnaya Bazanovskaya, 35 tuổi, nói với AFP trên một con phố chạy ra.
Quảng trường Đỏ.
Tôi vẫn còn bị sốc.
Tôi sẽ phải cẩn thận, đi vào tàu điện ngầm lúc này có thể không phải là một ý tưởng hay. Tuy nhiên, anh nghĩ rằng sau vụ việc, Nga sẽ vượt qua và mạnh mẽ hơn.
Những vụ việc như thế này sẽ đoàn kết chúng tôi lại để vượt qua những trở ngại.
Ngay sau vụ tấn công khủng bố vào nhà hát Crosso City Hall, các nước Mỹ, Canada, Anh và Hà Lan.
Đã khuyên công dân tránh đến Nga du lịch thời điểm này.
Bộ Ngoại giao Mỹ đã đưa Nga vào danh sách không đi du lịch để cảnh báo người dân.
Tránh đặt các chuyến đi không thật sự cần thiết vào lúc này.
Trước khi xảy ra vụ tấn công, du khách Mỹ đang ở Moscow cũng nhận được lời khuyên.
Tránh đến những nơi đông người để đảm bảo an toàn.
Bộ Ngoại giao Anh cũng đưa ra lời khuyên du khách nên tránh đến các cuộc tụ họp lớn như hòa nhạc.
Hay điểm du lịch nổi tiếng, các hoạt động lễ hội tôn giáo.
Hoặc khu vực không được kiểm soát an ninh chặt chẽ như chợ địa phương.
Hàng không Nga cũng là mục tiêu của các cuộc khủng bố, theo khuyến cáo từ chính quyền Anh.
Ngoài ra, Anh khuyến cáo du khách nên thực hiện theo hướng dẫn của chính quyền địa phương tại Nga.
Phía Canada lưu ý du khách nên rời Nga khi các hãng bay vẫn hoạt động.
Nếu vẫn còn ở lại Nga, du khách cần đi lại cẩn thận.
Crosso City Hall được xây dựng và khánh thành năm 2009 để tri ân Muslim Magomayev, một.
Ca sĩ nổi tiếng thời Liên Xô và xuất thân từ Azerbaijan.
Nó nằm trong khu phức hợp Crosso City Hall, trung tâm mua sắm lớn nhất khu vực Moscow.
Và Crosso Expo, trung tâm thương mại lớn nhất nước Nga.
Đây là khu vực giải trí mua sắm xa xỉ dành cho những người giàu có và nổi tiếng ở Moscow.
Do.
Tỷ phú Aras Agalarov, 68 tuổi, sinh ra ở Baku, Azerbaijan xây dựng.
Theo Forbes, Agalarov sở hữu khối tài sản 1,2 tỷ USD.
Trước khi tỷ phú Donald Trump đưa cuộc thi sắc đẹp Hoa hậu Hoàn vũ tới Moscow.
Và tổ chức ở Crosso City Hall năm 2013.
Nhiều khách nước ngoài đã chọn nơi đây làm địa điểm tổ chức các sự kiện lớn.
Doanh nhân người Hà Lan Izes Gizirat, tổng giám đốc tập đoàn Iziras Media.
Đã thuê khu phức hợp để tổ chức hội chợ triệu phú năm 2005.
Nhiều ngôi sao ca nhạc Nga và thế giới cũng từng tổ chức hòa nhạc ở đây.
Theo số liệu của Hiệp hội Lữ hành Nga, tính đến cuối năm 2023.
Có hơn 40 quốc gia mở đường bay thẳng đến Nga để phục vụ nhu cầu đi lại du lịch.
Lượng khách Nga đi du lịch quốc tế phục hồi khoảng 86% so với trước dịch.
Trong giai đoạn 2020-2022, trước khi xảy ra chiến sự Nga-Ukraine.
Người Ukraine đến Nga nhiều nhất.
Hiện tại, 6 thị trường gửi khách lớn nhất đến Nga gồm Ấn Độ, Trung Quốc.
Ả Rập Xê Út, Oman, UAE và Iran.
Ngành du lịch Nga dự kiến đón 16 triệu lượt khách quốc tế vào năm.